Thuế suất 0%, đó là mức thuế mà Bộ Thương mại Mỹ vừa chính thức công bố đối với mặt hàng tôm xuất khẩu của 31 doanh nghiệp Việt Nam vào Mỹ sau giai đoạn xem xét hành chính lần thứ 13.
Điều này đã mở ra triển vọng bứt phá rất lớn cho doanh nghiệp của nước ta, đặc biệt là 31 doanh nghiệp đạt đủ các yêu cầu từ thị trường khó tính này.
Theo đó, 31 doanh nghiệp xuất khẩu tôm Việt Nam sẽ được hưởng mức thuế chống bán phá giá là.
Trong danh sách có rất nhiều doanh nghiệp lớn như Minh Phú, Sauta, CP Việt Nam, Caminex.
Đây là những doanh nghiệp đã đảm bảo chất lượng và cung cấp đủ số liệu chính xác tới cơ quan điều tra của Mỹ.
Theo số liệu của Tổng cục Thủy sản, năm 2018, xuất khẩu tôm Việt Nam không khả quan như mong đợi.
Chỉ đạt 3,55 tỷ đô la Mỹ, giảm 7,8% so với năm 2017 và giảm so với mục tiêu đã đề ra.
Chính vì vậy, việc hưởng lợi từ mức thuế 0% lần này không chỉ có tác động ngắn hạn mà còn mở ra khả năng bứt phá xuất khẩu.
Cho 31 doanh nghiệp trên khi xuất khẩu sang Mỹ.
Đây cũng là bài học kinh nghiệm cho các doanh nghiệp cùng lĩnh vực sẽ làm ăn bài bản hơn.
Đáp ứng các yêu cầu của thị trường Mỹ và một số thị trường khác.
Từ thông tin này, ngành thủy sản Việt Nam sẽ có kỳ vọng đạt mục tiêu xuất khẩu 4,2 tỷ đô la Mỹ trong năm 2020.